Tối ngày hai tháng 4, tại quần thể di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định tổ chức lễ đón bằng UNESCO công nhận.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ là một hình thức thờ cúng người mẹ hóa thân ở các miền trời.
Sông nước, rừng núi được hình thành trên nền tảng của tín ngưỡng thờ nữ thần.
Người dân cúng thánh mẫu Liễu Hạnh cùng với các vị thánh mẫu cai quản miền trời.
Rừng nước, những nhân vật lịch sử hoặc huyền thoại có công với nước, với dân.
Việc di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được UNESCO ghi danh tại danh sách.
Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại, một mặt sẽ góp phần tăng cường vị trí.
Vai trò của di sản văn hóa đối với xã hội, làm giàu thêm bức tranh đa dạng văn hóa của Việt Nam và.
Của nhân loại, mặt khác sẽ làm cho cộng đồng, những người thực hành di sản nhận thức sâu sắc thêm về.
Di sản của mình để họ tự hào và tích cực hơn trong công tác tham gia bảo vệ và phát huy giá trị của di sản.